Trong khi tư tưởng không muốn thoát nghèo để tiếp tục nhận được sự hỗ trợ của nhà nước vẫn còn khá phổ biến.
Trong suy nghĩ của nhiều người dân ở các xã vùng sâu vùng xa của tỉnh Lào Cai.
Thì tại xã Tả Phìn, huyện Sapa, những năm trở lại đây không cần đến sự vận động của chính quyền.
Nhiều hộ dân đã chủ động viết đơn xin ra khỏi diện hộ nghèo.
Từ khi ra ở riêng đã hơn 5 năm, dù cố gắng làm ăn, nhưng gia đình anh Lý Quẩy Tình vẫn nằm trong diện hộ nghèo.
Mặc dù vậy, đầu năm nay, anh Tình đã quyết định viết đơn để xin thoát nghèo, ra khỏi danh sách hộ nghèo.
Đồng nghĩa với việc sẽ khó khăn hơn bởi thiếu đi các khoản hỗ trợ.
Tuy nhiên, anh Tình tin tưởng đây là một quyết định đúng đắn, là cơ hội để gia đình anh xóa bỏ mặc cảm.
Có thêm động lực vươn lên trong cuộc sống. Ở đây lâu lắm rồi không muốn ở nữa, xin ra. Thấy ngại lắm. Đều không có chân tay đầy đủ nhưng mà người ta làm được.
Năm nay, thôn Tà Chải có 14 hộ chủ động viết đơn xin ra khỏi hộ nghèo.
Trong đó không chỉ có những thanh niên như anh Tình mà còn có cả những người cao tuổi cũng ủng hộ tư tưởng này.
Động viên con cháu chủ động để thoát khỏi cái đói, cái nghèo đã đeo đuổi từ bao năm nay.
Có người thì làm được, có người là không làm được, ăn suốt mãi của nhà nước thì không hay mấy.
Thì cái gì thì mình để góp vào cho nhà nước thôi, còn là đi lấy của nhà nước ăn thì có là ngại.
Cái gì tôi.
Bò khắc bỏ tiền túi mua được. Bây giờ thì.
Họ lười không làm thì bảo nghèo.
Chứng tỏ là lười thôi.
Năm 2017, Tả Phìn có 70 hộ làm đơn thì 80% trong số đó đã thoát nghèo thành công.
Năm 2018, có thêm 60 hộ dân nữa tiếp tục đăng ký ra khỏi hộ nghèo.
Sẽ phải chờ đến cuối năm khi tiến hành xét duyệt thì các hộ dân mới được công nhận thoát nghèo.
Tuy nhiên, để ủng hộ quyết tâm này, chính quyền địa phương đã tiến hành kêu gọi các nguồn lực xã hội.
Tham gia hỗ trợ.
Để người dân có thêm điều kiện phát triển kinh tế.
Riêng về cái thoát nghèo này thì nhà nước cũng chỉ hỗ trợ một phần nào thôi.
Thì cũng đề nghị là các hộ dân người ta phải có cái đối ứng.
Tức là một con bò 16 triệu thì nhà nước chỉ giảm 10 triệu.
Còn lại là dân phải đối ứng 55 triệu đến 6 triệu.
Tư tưởng trông chờ, ỉ lại vào chính sách hỗ trợ của nhà nước.
Đã và đang dần được đẩy lùi tại thôn bản vùng cao của tỉnh Lào Cai.
Đây thực sự là nhân tố quan trọng trong công cuộc xóa đói giảm nghèo.
Khi mặc cảm về đói nghèo được xóa bỏ.
Đó sẽ là nguồn lực mạnh mẽ để bà con vươn lên thoát nghèo một cách hiệu quả và.